Thưa quý vị, mặc dù thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các thủy điện xả nước để đẩy mặn cho hạ du sông Vu Gia Thu Bồn.
Thế nhưng nhiều nơi trên địa bàn thành phố vẫn bị thiếu nước và nghiêm trọng hơn, tình trạng này đang ảnh hưởng tới các trung tâm y tế và các bệnh viện.
Đây đã lần thứ 8 trong ngày, đội cảnh sát phòng cháy của công an thành phố tiếp nước vào bể dự trữ của bệnh viện 199.
Liên tục mất nước đã 4 ngày qua.
Bể nước dự trữ hơn 150 khối nước này đã cạn khô từ ngày 20 tháng 8.
Gây ảnh hưởng đến hoạt động khám chữa bệnh.
Bệnh viện đã yêu cầu công ty cấp nước hỗ trợ, tuy nhiên cũng chỉ là tạm thời ứng phó. Xe là đã chở được khoảng 8 xe rồi, 8 xe nước. Đấy thì cộng với cái chuyện đó thì là bệnh viện cũng dùng những cái bơm khoan sẵn là để tiếp vào trong bể để cho nó đảm bảo được cái phục vụ cho cái tối thiểu như các cái xét nghiệm và các cái chạy thận thôi. Chứ còn để mà phục vụ cho phòng mổ và giặt là thì hiện tại là bệnh viện chưa hoạt động được.
Còn tại Bệnh viện Đà Nẵng, để đảm bảo nguồn nước dự phòng tránh gây ảnh hưởng đến hoạt động khám chữa bệnh.
Ban giám đốc bệnh viện đã chủ động phối hợp với công ty cấp nước và công an thành phố tiếp nước bổ sung vào các bể nước dự phòng.
Trung bình 200 mét khối trên một ngày. Chú cũng ra đây cũng nuôi bệnh cho bò giò thôi. Chú thấy mà tình hình đây là bệnh viện đa khoa mà thiếu nước thì bên phòng cháy chữa cháy này cấp.
Công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng cho biết.
Để đảm bảo cung cấp nước cho các bệnh viện, trường học.
Công ty đã chủ động phối hợp điều tiết các xe bồn, xe chữa cháy tiếp nước trực tiếp đến các đơn vị cấp thiết này.
Tuy nhiên, vì lượng nước còn thiếu nên công tác này cũng chỉ được thực hiện luân phiên.
Theo nhà máy nước Cầu Đỏ, trong 24 giờ qua, Thủy điện A Vương và Thủy điện Đắc Mi đã xả hơn 95 mét khối trên dây nước.
Để đẩy mặn cho nguồn nước ở hạ du Vu Gia Thu Bồn.
Tuy nhiên đến chiều cùng ngày, tình trạng nhiễm mặn tại đây vẫn ở mức trên 1.500 mg trên một lít.
Trong khi đó, để có thể sử dụng, độ mặn yêu cầu từ nguồn nước thô tại đây phải dưới 1.000 mg trên một lít.
Tiếp nối chương trình, Nghệ An bắt khẩn cấp đối tượng chuyên cho vay nặng lãi.
Cảnh báo biến chứng thẩm mỹ ở các cơ sở không phép.
Thưa quý vị, Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
đối với hoàng văn hoạn sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm trú tại xóm bình an
Trú tại xóm 3, xã Thịnh Thành, huyện Yên Thành về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Trước đó, tháng 6 năm 2019, Công an huyện Yên Thành tiến hành điều tra việc ông Vương Kim Sự sinh năm 1966.
Chủ tịch ubnd xã, do nợ tiền vay nặng lãi không có khả năng thanh toán nên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua điều tra, công an xác định đối tượng Hoàng Văn Ngoạn là người chuyên cho vay nặng lãi.
Cho cán bộ công chức, hộ kinh doanh, hộ trồng rừng với lãi suất từ 2.000 đến 5.000 đồng một ngày.
Tài sản thế chấp vay thường là sổ đỏ, đăng ký xe máy, ô tô, giấy chứng minh nhân dân, bằng lái xe.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế của đất nước.
Vì vậy cũng thu hút các thế lực thù địch và tội phạm ẩn náu vào hoạt động.
Nhưng với tinh thần kiên quyết đẩy lùi tội phạm, thành phố đã huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Để đập tan các âm mưu của các thế lực thù địch chống phá đảng, chính quyền dưới các chiêu bài, diễn biến hòa bình.
Công an thành phố đã cùng với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp đẩy mạnh phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Từ các phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở đã giúp cho lực lượng công an nắm chắc địa bàn.
Và chuyển hóa hàng nghìn tụ điểm phức tạp về ma túy.
Nói đến quận 8 là có nói đến cái hẻm 1678 này là đa số là người dân ở thành phố là biết về cái này là tụ điểm về ma túy phức tạp.
Thì tập trung trong các cao điểm thì chúng tôi đã kết hợp với các ban đội cũng như các phòng ban ở công an thành phố.
Là kiên quyết đấu tranh và bắt trên dưới cũng khoảng 20 đối tượng cộm cán trong cái hẻm này.
Trong khi nhiều người dân chỉ sử dụng mạng xã hội Zalo, Facebook với mục đích trò chuyện và trao đổi một số thông tin đơn thuần.
Nhưng ở thành phố, người dân và công an còn sử dụng mạng xã hội như một công cụ để phòng chống và tố giác tội phạm.
Cũng từ nguồn tin do người dân cung cấp, hàng năm công an đã điều tra và khám phá thành công hàng trăm vụ án.
Qua công tác đổi mới nội dung, hình thức, phương pháp tuyên truyền như vậy thì.
Trong năm 2018 và 6 tháng đầu năm 2019 thì nhân dân đã cung cấp hàng chục ngàn nguồn tin.
Trong đó trên 50% cái nguồn tin có giá trị.
Đây là một cái kết quả nỗ lực của các lực lượng công an thành.
Trong đó có vai trò của nhân dân trong cái phát huy vai trò làm chủ, tự chủ trong cái đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhờ triển khai đồng bộ các giải pháp kết hợp phòng ngừa với trấn áp tội phạm.
Đồng thời huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, nên số vụ phạm pháp hình sự từng bước đã được kéo giảm.
Thưa quý vị, là tỉnh miền núi, Yên Bái có rất nhiều lợi thế và tiềm năng trong phát triển kinh tế.
Từ sản xuất nông lâm nghiệp. Và.
Những lợi thế của mình, những năm gần đây thì nhiều mô hình sản xuất hiệu quả đã ra đời như chăn nuôi gia súc, chế biến gỗ rừng trồng, sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Thời gian qua, tỉnh Yên Bái tiếp tục xúc tiến, mời gọi các doanh nghiệp trong và ngoài nước quan tâm, khảo sát.
Tìm hiểu tiềm năng để hướng đến đầu tư vào Yên Bái trong lĩnh vực nông lâm nghiệp như các dự án trồng rau an toàn, công nghệ cao.
Dự án chuyên sâu các sản phẩm từ quế, trồng cải tạo phát triển cây chè san tuyết, trồng cây ăn quả ứng dụng công nghệ cao.
Chế biến các sản phẩm từ tinh bột sắn, các sản phẩm gỗ cao cấp.
Để cải thiện môi trường đầu tư, tỉnh Yên Bái đã bổ sung những chính sách mới.
Trong đó, Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái đã ban hành nghị quyết 14 về hỗ trợ vốn vay sản xuất đầu tư sản phẩm nông nghiệp.
Nghị quyết 40 về hỗ trợ doanh nghiệp làm các giấy chứng nhận VietGAP, chỉ dẫn địa lý và truy xuất nguồn gốc.
Hỗ trợ nhãn mác sản phẩm, hỗ trợ sản xuất theo chuỗi giá trị cho các sản phẩm nông nghiệp.
Thưa quý vị, khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương vừa cho biết đang điều trị cho một bệnh nhân bị biến chứng.
Sau khi tiêm mỡ tự thân để làm đầy gương mặt, xóa rãnh cười.
Điều đáng nói là bệnh nhân này do tin tưởng vào lời quảng cáo của một spa chứ không đến bệnh viện.
Và hậu quả là tiền mất, tật mang, gương mặt nhiễm trùng nặng và bị biến dạng.
Sau gần 3 tuần nằm điều trị tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 trong tình trạng mặt biến dạng.
Sưng vù do bị nhiễm trùng, bệnh nhân này được chuyển đến khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đến nay sau gần 10 ngày nằm nội trú, những ổ mủ mới vẫn xuất hiện.
Kết quả xét nghiệm dịch mủ cho thấy cô bị nhiễm vi khuẩn và vi nấm.
Bệnh nhân cho biết trước đây mặt cô vốn đã đầy đặn căng mịn.
Nhưng nghe chủ một spa nhỏ ở Hà Nội tư vấn tiêm mỡ tự thân vào hai rãnh cười để xóa nếp nhăn nên cô đồng ý làm. Cô bảo em là cô làm nhiều rồi, thậm chí cô còn tiêm lên mặt cô rồi nên rất là an toàn và hiệu quả. Về là không sưng, không đau và không có nghĩa là cái này là mỡ của mình, là an toàn nhất thế giới rồi, là không phải như phí.
Các bác sĩ cho biết may mắn là thị lực bệnh nhân không bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên do mủ đã lan rộng khắp mặt nên ngoài hai vết rạch ở khóe miệng.
Bác sĩ phải rạch thêm hai đường khác ở bọng mắt để thoát mủ.
Trước đó, dù có nhiều bài học đau lòng về việc làm đẹp tại các spa không phép.
Như bị hoại tử mũi, mù mắt vì tiêm filler, chảy máu không ngừng sau cắt mí mắt.
Nhưng nhiều người vẫn xem thường.
Về khống chế nhiễm trùng thì chúng tôi cho rằng tất cả mọi can thiệp trên cơ thể con người.
Tiêm chọc thì đều đảm bảo cái môi trường vô khuẩn tuyệt đối.
Đấy là cái thứ nhất. Thứ hai là cái người thực hiện phải có đủ kiến thức về giải phẫu.
Về dược lý cũng như là về khi mà mình sử dụng các thuốc.
Cũng như là các kiến thức và kỹ năng về việc kiểm soát nhiễm khuẩn.
Để đảm bảo là tránh cái nguy cơ nhiễm trùng.
Theo quy định, chỉ các phòng khám thẩm mỹ, bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ.
Mới được thực hiện các kỹ thuật xâm lấn.
Người thực hiện các kỹ thuật này cũng phải là bác sĩ.
Tuy nhiên, nhiều spa vẫn nở rộ với các hình thức quảng cáo rầm rộ.
Vụ việc này cũng là một hồi chuông cảnh tỉnh cho nhiều chị em đang có nhu cầu làm đẹp.
Hãy chọn cơ sở uy tín để bảo đảm an toàn cho bản thân, đừng để tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập trung tâm Hemophilia.
Và tổng kết chương trình Liên minh toàn cầu vì sự phát triển.
Tại Việt Nam, ước tính có khoảng trên 30.000 người mang gen hemophilia.
sáu hai trăm linh người mắc các bệnh dối loạn chảy máu
Trong số đó mới chỉ có chưa tới 60% bệnh nhân được chẩn đoán và điều trị.
Với những nỗ lực trong suốt 20 năm qua.
Từ chỗ chỉ mới quản lý gần 60 người bệnh, trung tâm Hemophilia.
thuộc Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Hiện quản lý và điều trị gần 2.000 người bệnh.
Cung cấp các dịch vụ chăm sóc toàn diện cho người bệnh hemophilia.
Bên cạnh đó, chương trình Liên minh toàn cầu vì sự phát triển.
Do Liên đoàn Hemophilia Thế giới tài trợ.
Được triển khai tại Việt Nam từ tháng 9 năm 2000.
Đã giúp phát hiện gần 900 bệnh nhân mới trên toàn quốc.
Nâng cao năng lực cung cấp dịch vụ và chuyên môn của các trung tâm điều trị hemophilia.
Viện trợ gần 7 triệu đơn vị yếu tố cô đặc.
Phát triển các tổ chức hội dành cho người bệnh.
Và triển khai hệ thống đăng ký quốc gia để quản lý, theo dõi người bệnh.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra lễ phát động phong trào.
Cựu chiến binh Việt Nam gương mẫu thực hiện và vận động nhân dân.
Giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Hơn 400 đại biểu, đại diện lãnh đạo Hội Cựu chiến binh.
Cùng các hội đoàn thể các tỉnh thành khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đã tham gia lễ phát động.
Tại lễ phát động, lãnh đạo Trung ương Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Yêu cầu mỗi hội viên cần tự giác chấp hành an toàn giao thông.
Gương mẫu thực hiện đã uống rượu bia không lái xe.
Cựu chiến binh chủ động phối hợp tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
An toàn giao thông đến người dân, tham gia giải tỏa các vi phạm.
Lòng lề đường nhằm bảo đảm hành lang giao thông và văn minh đô thị.
Tăng cường tuần tra giữ gìn trật tự, tiếp tục xây dựng và nhân rộng.
Các mô hình tạo sức lan tỏa trong cộng đồng về chấp hành an toàn giao thông.
Nhân dịp này, Hội Cựu chiến binh Việt Nam đã khen thưởng cho 12 tập thể cá nhân tiên tiến.
và trao quà cho 5 gia đình hội viên cựu chiến binh có người bị tai nạn giao thông.
Có hoàn cảnh khó khăn, mỗi suất trị giá 2 triệu đồng.
Sáng nay tại Hà Nội, báo Quân đội Nhân dân phối hợp với Ban Thanh niên Quân đội.
Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thông tin về tọa đàm.
Trung Hiếu bên người và chương trình giao lưu nghệ thuật Người là niềm tin tất thắng.
Theo ban tổ chức, tọa đàm Trung hiếu bên người là dịp để tuổi trẻ toàn quân bày tỏ lòng kính yêu vô hạn.
Đời đời nhớ ơn Bác, nội dung tọa đàm sẽ là nguồn tư liệu quý về mặt lý luận và thực tiễn.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ toàn quân nói riêng, tuổi trẻ cả nước nói chung.
Ra sức phấn đấu, tích cực thi đua học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đây cũng là dịp để toàn Đảng, toàn dân.
Toàn quân nhìn lại kết quả đạt được qua nửa thế kỷ thực hiện di chúc của Bác.
Và công tác giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tọa đàm Trung Hiếu bên người và chương trình giao lưu nghệ thuật Người làm niềm tin tất thắng.
Sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 8 tới đây.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội đã tổ chức tọa đàm.
Văn nghệ sĩ trẻ thủ đô hướng tới 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Với những tham luận đầy công phu.
Đây là hoạt động ý nghĩa hướng tới lễ kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội sẽ diễn ra vào năm 2020.
Các ý kiến tham luận trong tọa đàm tập trung vào các vấn đề chính.
Thực trạng và giải pháp nhằm nâng cao chất lượng sáng tác văn học nghệ thuật của lực lượng văn nghệ sĩ trẻ thủ đô.
Vai trò của văn nghệ sĩ trẻ trong việc bảo tồn và phát huy những giá trị, bản sắc văn hóa của Hà Nội.
Vai trò của văn nghệ sĩ trẻ trong việc xây dựng người Hà Nội văn minh, thanh lịch.
Và các kiến nghị, sáng kiến để thu hút văn nghệ sĩ trẻ gắn kết với hội.
Tọa đàm nhằm mục đích chú trọng và tăng cường công tác đào tạo văn nghệ sĩ trẻ.
Các yếu tố đổi mới trong sáng tác của văn nghệ sĩ trẻ thủ đô vào việc xây dựng con người mới.
Góp phần vào công cuộc xây dựng thủ đô văn minh thanh lịch và tạo động lực cho các văn nghệ sĩ trẻ.
Sáng tạo được nhiều tác phẩm, công trình văn học nghệ thuật hướng tới lễ kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Kịch Ngàn năm mây trắng do Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Thế Kỷ viết kịch bản văn học.
Có nội dung hướng đến ca ngợi tấm lòng thủy chung, nhân ái của người phụ nữ.
Và những chiến sĩ Việt Nam đã anh dũng hy sinh bảo vệ Tổ quốc.
Với Ngàn Năm Mây Trắng, lần đầu tiên trên sân khấu kịch Việt Nam xuất hiện một vở diễn hay và lạ.
Mang tính đột phá, vở diễn đã kết hợp, phát huy thế mạnh của bốn loại hình nghệ thuật dân gian là.
Trèo, cải lương, hát sẩm và hát văn Huế, nhưng vẫn thống nhất mềm mại, lấy đi nước mắt khán giả ở nhiều phân cảnh.
Ngoài ra, vở diễn cũng có thiết kế mỹ thuật giàu chất liệu dân gian, mang lại nhiều ấn tượng cho người xem.
Thưa quý vị, tham dự giải vô địch đá cầu thế giới năm 2019 diễn ra từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8 tại Pháp.
Đội tuyển đá cầu Việt Nam gồm 4 huấn luyện viên, 12 vận động viên gồm 6 nam và 6 nữ.
Đã đạt những thành tích xuất sắc ngay trong ngày thi đấu đầu tiên, giành về hai huy chương vàng ở nội dung đơn nam và đơn nữ.
Đây là lần thứ 10 giải vô địch đá cầu thế giới được tổ chức, có sự góp mặt tranh tài của hơn 100 vận động viên thuộc 16 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Gồm Hồng Kông, Macau, Đài Loan, Trung Quốc, Việt Nam, Pháp, Trung Quốc, Madagascar, Algeria, Mông Cổ, Hungary, Đức, Pháp, Phần Lan, Áo, Canada, Italia.
Sau khi giành hai huy chương vàng đơn nam và đơn nữ, các vận động viên đá cầu Việt Nam tiếp tục tranh tài ở các nội dung còn lại.
Với mục tiêu giành thêm từ 1 đến 2 huy chương vàng nữa để có thể cạnh tranh ngôi vị nhất toàn đoàn.
Trong phần tin tức quốc tế, Hy Lạp khẳng định không phải là điểm đến của tàu Iran.
Pháp tăng cường an ninh trước thềm hội nghị G7.
Thưa quý vị, Hy Lạp không phải là điểm đến của tàu chở dầu Grace 1 của Iran, nay có tên là Adrian Daria 1.
Hy Lạp khẳng định điều này khi có thông tin là con tàu này sẽ đi vào lãnh hải của Hy Lạp sau khi được nước Anh trả.
Tự do. Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis phủ nhận việc tàu chở dầu của Iran.
Đang di chuyển hướng tới Hy Lạp.
Athens cũng chưa nhận được yêu cầu cập cảng từ con tàu này.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Hy Lạp cũng tuyên bố nước này sẽ không tạo điều kiện cho tàu chở dầu Adrian Daria 1 chuyển dầu đến Syria.
Bộ này khẳng định đã nhận được một số đề nghị của chính quyền Mỹ và cho biết không muốn bất cứ rối loạn nào trong quan hệ hợp tác chặt chẽ với Washington.
Tàu Adrian Daria 1, trước đó có tên Grace 1, chở 2,1 triệu thùng dầu của Iran đã được chính quyền Gibraltar thuộc vùng lãnh thổ Anh trả tự do hôm 15 tháng 8, sau hơn một tháng bị bắt giữ.
Trang web Marine Traffic chuyên theo dõi hoạt động hàng hải cho rằng điểm đến của con tàu này là cảng Kalamata của Hy Lạp và nếu không đổi hướng thì tàu sẽ đi vào lãnh hải của Hy Lạp vào ngày 25 tháng 8 tới.
Trước thềm hội nghị thượng đỉnh các nền công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7, quốc gia nước chủ nhà là Pháp đã tăng cường nhiều biện pháp an ninh để bảo đảm hội nghị được diễn ra an toàn.
Sân bay và nhà ga tại Biarritz, nơi diễn ra các sự kiện quan trọng của hội nghị.
Đã tạm thời đóng cửa, các tuyến đường chính cũng bị phong tỏa. Khoảng 13.200 cảnh sát và binh sĩ được triển khai nhằm bảo đảm người biểu tình không thể tiếp cận khu vực hội nghị.
Hiện những người biểu tình đã tập trung tại các khu vực lân cận nơi diễn ra hội nghị.
Dù khẳng định biểu tình sẽ diễn ra ôn hòa, song giới chức các địa phương này vẫn duy trì cảnh giác cao.
Nhiều cửa hàng cũng đã đóng bảng gỗ che chắn phòng trường hợp xảy ra đụng độ.
Dự kiến các lãnh đạo G7 sẽ nhóm họp tại Biarritz, Tây Nam nước Pháp trong 3 ngày, từ ngày 24 đến 26 tháng 8, thảo luận các chủ đề nóng như hàng rào thuế quan, biến đổi khí hậu và vấn đề Iran.
Ngay sau khi Hàn Quốc hủy hiệp định chia sẻ thông tin tình báo quân sự với Nhật Bản, Tokyo đã triệu đại sứ Hàn Quốc Nam Kwan Pyo để phản đối quyết định này.
Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono cho biết phản ứng của Hàn Quốc là hoàn toàn sai lầm và cực kỳ đáng tiếc.
Cho thấy Seoul hoàn toàn hiểu sai tình hình an ninh tại Đông Bắc Á giữa lúc Triều Tiên gần đây liên tiếp phóng thử tên lửa.
Trước đó cùng ngày, Hàn Quốc đã công bố quyết định rút khỏi hiệp định chia sẻ thông tin tình báo quân sự với Nhật Bản, viện dẫn sự thay đổi lớn về các điều kiện an ninh do những biện pháp hạn chế xuất khẩu của Tokyo.
Với động thái này, các tranh cãi chính trị và thương mại Nhật Hàn giờ đây đã lan sang cả vấn đề an ninh quốc gia nhạy cảm nhất.
Trước diễn biến trên, Bộ Quốc phòng Mỹ kêu gọi Nhật Bản và Hàn Quốc cố gắng giải quyết bất đồng và nhấn mạnh chia sẻ thông tin tình báo là chìa khóa để phát triển chính sách và chiến lược phòng thủ chung. But there's also a likelihood that South Korea may go ahead and renew the deal and perhaps even a deal that would be ramped up its.
Kết thúc ngày tham vấn thứ hai, Tổng thống Italia Sergio Mattarella khẳng định cuộc khủng hoảng chính phủ hiện nay sẽ sớm chấm dứt và ông cũng đặt ra thời hạn cho cuộc tham vấn mới là thứ Ba tuần tới.
Tổng thống Mattarella khẳng định chính phủ chỉ có thể thành lập khi có được sự tin tưởng của nghị viện.
Với các thỏa thuận giữa các nhóm về chương trình lãnh đạo đất nước và bầu cử là cần thiết nếu chính phủ không đạt đa số tại nghị viện.
Trong hai ngày 22, 23 tháng 8, Tổng thống Italia đã tiến hành các cuộc tham vấn nhằm thành lập một chính phủ mới, song định hướng giữa các chính đảng vẫn chưa rõ ràng và dứt khoát.
Và ông đã đặt thêm thời hạn cho các cuộc tham vấn mới vào ngày 27 tháng 8 để các bên tìm kiếm một thỏa thuận.
Trong trường hợp các chính đảng không tìm được tiếng nói chung thì một cuộc bầu cử trước thời hạn sẽ là một lựa chọn được cân nhắc.
Thưa quý vị, mới đây các nhà thám hiểm đại dương đã tiết lộ những hình ảnh thật về những gì còn lại của con tàu Titanic nổi tiếng.
Theo đó, thì một phần của con tàu đang nằm sâu dưới đáy biển đã bắt đầu có dấu hiệu tàn rã.
Nhà thám hiểm Victor Vescovo và đồng nghiệp của mình đã sử dụng một chiếc tàu ngầm tiên tiến để lặn xuống độ sâu 3.810 mét dưới đáy biển.
Ghi lại hình ảnh đầu tiên của con tàu chìm sâu nhiều năm qua.
Khi ở dưới nước, nhóm thợ lặn đã thực hiện kỹ thuật scan 3D toàn bộ con tàu.
Những hình ảnh thu thập được cũng giúp các nhà khoa học đưa ra dự đoán về tình trạng tiếp theo của con tàu.
Nằm ở độ sâu gần 4.000 mét dưới bề mặt Đại Tây Dương, các hình ảnh cho thấy Titanic đang dần bị vi khuẩn ăn mòn.
Nhóm thợ lặn phát hiện phần thân tàu đã bắt đầu sụp đổ, các khoang tàu sang trọng cũng dần bị tan rã.
Ngày 10 tháng 4 năm 1912, tàu Titanic bắt đầu hành trình từ Southampton, Anh đến New York, Mỹ.
Nhưng chỉ gần một tuần sau đó, con tàu đã đâm phải một tảng băng trôi và chìm vào ngày 15 tháng 4 năm 1900.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.